Xin kính chào quý khán giả của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Sự phát triển của giao lưu và hội nhập quốc tế của đất nước về mọi mặt.
Đã đặt một điều kiện rất thuận lợi.
Cho việc phát triển, giao lưu, hội nhập quốc tế trên lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Và trong đó có sân khấu.
Nói riêng về phương diện sân khấu.
Thì có thể khẳng định rằng.
Giao lưu và hội nhập quốc tế ở sân khấu.
Đã đặt ra vấn đề cực kỳ quan trọng.
Là sân khấu Việt Nam cần phải có một tiếng nói chung với sân khấu quốc tế.
Và đặc biệt.
Ở phương diện là chúng ta cần phải.
Dàn dựng và biểu diễn bằng được.
Những tác phẩm mà thế giới coi là kinh điển, cổ điển.
Thực ra theo sự quan sát và tìm hiểu của chúng tôi.
Thì đây đã là một truyền thống của sân khấu Việt Nam.
Nhất là sân khấu kịch nói.
Từ lâu rồi.
Chúng ta đã có một truyền thống.
Về việc dàn dựng và biểu diễn các tác phẩm kinh điển của thế giới.
Tuy nhiên, trong thời điểm hiện nay.
Với tất cả sự phức tạp, đa dạng, bề bộn của đời sống xã hội.
Cũng như là đời sống nghệ thuật.
Thì việc dàn dựng và biểu diễn các tác phẩm kinh điển của thế giới.
Trên sân khấu kịch nói Việt Nam.
Cũng đặt ra nhiều vấn đề mới.
Những thách thức mới.
Đòi hỏi sự nỗ lực hơn.
Của các tác giả, đạo diễn.
Và ekip sáng tạo.
Để tìm hiểu cụ thể hơn về vấn đề này.
Thì chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách.
Để cùng trao đổi.
Sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Trước hết có sự có mặt của đạo diễn.
Nghệ sĩ nhân dân Trần Lực.
Giám đốc sân khấu Lực Tim.
Và vị khách thứ hai có mặt trong cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Là nghệ sĩ ưu tú.
Đạo diễn Bùi Như Lai.
Phó hiệu trưởng Trường Đại học Sân khấu và Điện ảnh Hà Nội.
Vâng, thưa hai vị khách mời của chương trình.
Như là tôi đã nói ở phần đề dẫn của cái cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Rõ ràng là cái việc dàn dựng và biểu diễn.
Các tác phẩm được coi là kinh điển của sân khấu thế giới.
Thì nó là một truyền thống của sân khấu.
Và đặc biệt là sân khấu kịch nói Việt Nam.
Từ trước rồi.
Nhưng mà trong thời điểm hiện nay.
Thì cái truyền thống ấy.
Đã và đang được tiếp tục.
Đang được nối.
Mạch thế nào.
Mình đã gọi là những cái tác phẩm kinh điển rồi.
Tức là những cái tác phẩm ấy.
Nó có giá trị với nhân loại.
Thế thì không có cớ gì mà khán giả.
Việt Nam lại không được xem nó.
Thế cho nên là.
Được dựng lại thì đó là.
Là một cái điều hiển nhiên.
Là một cái điều hiển nhiên.
Và nên làm.
Tất nhiên là chúng ta phải làm như thế nào.
Thôi chứ còn.
Rất là nên dựng lại nó.
Thế nhưng mà có thể là người ta sẽ có một cái phản đối hay là một cái nói khác.

thế nào đấy

Sân khấu có nhiệm vụ là phải phản ánh.
Những cái vấn đề mà đang đặt ra trong cái cuộc sống ngày hôm nay.
Với tất cả những cái lo âu.
Thắc mắc tất cả những cái.
Cái mà bức xúc.
Thế thì bây giờ đi xem Antigone thì để làm gì nhỉ?
Xin phép anh Lực.
Với quan điểm của tôi thì.
Cái đời sống sân khấu.
Cái niên đại về đời sống của nó.
Thì được khẳng định là.
Cỡ khoảng trên dưới.
Thế thì như thế thì chúng ta.
Nói riêng và toàn thế giới nói chung.
Đều khẳng định cái sức sống tiềm tàng.
Của nó là rất lớn.
Và cái sức sống đấy nó vượt qua.
Không gian nó vượt qua.
Thời gian, nó vượt qua rất nhiều.
Thể chế chính trị.
Khác nhau và nó vẫn tồn tại.
Nó vẫn còn nguyên một cái giá trị.
Thực thể, về mặt tinh thần.
Thế thì so với.
Cả một cái quá trình như thế thì cái đời sống.
Hiện đại bây giờ, cái đời sống.
Đương đại bây giờ gọi là bộn bề.
Có bộn bề không? Vẫn có.
Thế mà xung quanh cái đời sống bộn bề đấy.
Thì nếu như chúng ta quan sát, chúng ta vẫn thấy rằng là.
Vẫn phải có.
Này, vẫn phải có aerobic.
Để tĩnh tâm này vẫn phải có.
Những không gian để thư giãn, để.
Có thể quay trở lại với thiên nhiên.
Với một cái đời sống nó được.
Chậm lại để nhìn sâu vào.
Trong cái bản ngã của mỗi con người.
Xem là con người bây giờ cần gì.
Thế thì tôi cho rằng.
Một trong số.
Rất nhiều thứ con người cần bên cạnh.
Cái đời sống thì đó chính là văn hóa.
Và nghệ thuật ở đây là nghệ thuật.
Sân khấu biểu diễn. Và trên thực tế.
Thì các cái tác phẩm kinh điển.
Phải được khôi phục lại.
Phải được sống lại trên các.
Sân khấu biểu diễn, bởi vì nó mang lại.
Rất nhiều những giá trị tinh thần cho người xem.
Nó mang lại.
Rất nhiều những các cái giá trị về mặt.
Kỹ năng biểu diễn cũng như là.
Cái câu chuyện.
Cái vấn đề nhân văn.
Tác phẩm ấy mang lại.
Cái việc biểu diễn các tác phẩm kinh điển ấy.
Nó hình như càng ngày càng ít đi.
Càng ngày càng thưa đi.
Tôi nhớ có một thời kỳ Hoàng Kim.
Ngay cả những cái đoàn địa phương.
Các tác phẩm kinh điển của sân khấu.
Thế giới cũng rất là nhộn nhịp.
Và tạo ra một sức cạnh tranh với các đoàn trung ương.
Không kém gì nhá.
Ví dụ là kịch Hải Phòng cái hồi mà dựng Âm mưu.
Tình yêu dựng con cáo một chùm nho.
Họ làm cách ghê gớm.
Thế nhưng mà sau đó là thưa dần.
Ngay cả các đoàn trung ương dựng cũng ít nốt.
Thế thì tại sao ạ?
Cũng những cái vở kịch kinh điển ấy.
Nó được xuất phát từ châu Âu.
Và người châu Âu bây giờ dựng lại cũng vậy thôi.
Họ dựng cho ai?
Cho khán giả đương đại xem.
Tức là gì?
Từ cái kịch bản gốc ấy.
Từ cái kịch bản mang cái tư tưởng.
Và cái ngôn ngữ sân khấu ấy.
Thì với những người nghệ sĩ.
Của thế kỷ 21 hay là một cách khác là.
Nghệ sĩ của cái thời đại này này.
Thì họ có cái nhìn khác.
Họ có cái nhìn riêng của họ.
Có cái góc nhìn riêng về cái.
Cái tác phẩm ấy.
Cái mục đích là để cho khán giả.
Đương đại họ xem.
Như bạn vừa nói, tức là cách đây.
Mấy chục năm rồi, đúng thật.
Tôi ngày xưa khi bé tôi ở nhà hát Nhân Dân.
Tôi được xem rất nhiều đoàn dựng ở đó.
Đoàn kịch Hải Phòng.
Rồi là đoàn kịch Hà Nội.
Nội, nhà đoàn kịch Trung ương.
Lúc bây giờ đều là đoàn kịch thôi.
Chưa lên nhà hát thì dựng rất rất rất nhiều những.
Những cái vở kịch nước ngoài, những vở kịch kinh điển.
Và những cái hình.
Cái mà ấn tượng nhất cho đến bây giờ.
Tôi vẫn nhớ.
Từ thời bé tôi xem mà.
Cho nên tôi vẫn nhớ là gì?
Là các diễn viên hóa trang thành ông Tây.
Hóa trang thành bà Tây.
Đội tóc giả vàng thành Tây.
Và lúc khán giả xem rất thích.
Rất thích bởi vì sao?
Bởi vì ô, họ được xem một thứ ở phương Tây xa lác xa lơ.
Bởi vì lúc bấy giờ internet chưa có.
Truyền thông rất hạn chế.
Truyền hình chưa có.
Vì chính cái sân khấu là một cái cầu nối.
Để cho khán giả được tiếp cận với văn hóa phương Tây.
Thế còn bây giờ khác hẳn.
Bạn muốn xem vở Romeo và Juliet ư?
Hãy gõ vào YouTube.
Bạn sẽ xem nó có khoảng mười mấy phiên bản.
Của các nghệ sĩ đương đại bây giờ họ dựng.
Nó phá cách đi hết.
Nó đầy kích thích đối với các đạo diễn và ekip sáng tạo.
Trong các cái tác phẩm kinh điển đấy.
Vì cái tinh thần của nó quá mạnh mẽ.
Nó quá tốt.
Thế còn quay trở lại cái thời hoàng kim của sân khấu.
Không hiểu sao anh Lực ạ.
Em vẫn luôn luôn tin rằng là.
Thời Hoàng Kim mới sẽ quay trở lại.
Không chỉ ở các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp.
Của các thành phố lớn.
Mà kể cả các đoàn nghệ thuật.
Ở các địa phương, ở các tỉnh.
Lấy ví dụ như là Hải Phòng gần đây.
Năm ngoái họ làm Romeo Juliet.
Và năm nay thì cũng vừa mới truyền hình trực tiếp.
Ngày 30 tháng 3.
Cái tác phẩm Macbeth đều của William Shakespeare.
Ngắt ra một khoảng hơn 20 năm.
Mới quay trở lại.
Để làm các cái tác phẩm kinh điển đấy.
Thế thì chứng tỏ rằng là.
Những nhà quản lý hay là những nghệ sĩ.
Cũng bắt đầu ý thức về cái việc là.
Chúng ta phải làm nó.
Còn làm theo cái dạng thức nào?
Tả một ông Tây hay là.
Tả theo tinh thần của người Việt.
Thế thì cả hai tinh thần đấy.
Hoặc là tất cả các cách làm khác nhau đấy.
Đều hướng tới một việc duy nhất.
Đó là tái tạo lại tác phẩm.
Làm cho tác phẩm sống dậy.
Là người xem được hưởng lợi.
Quan trọng thứ hai là các nghệ sĩ.
Cũng được hưởng lợi.
Thông qua cái sự gọi là dàn dựng đấy.
Thông qua cái chủ trương và cái đường lối đấy.
Hải Phòng là một thành phố có nhiều đoàn nghệ thuật.
Trong đó đoàn kịch nói.
Được xem như một đơn vị rất giàu truyền thống.
Đặc biệt là truyền thống giàn dựng.
Và biểu diễn các tác phẩm kinh điển của sân khấu thế giới.
Những vở nổi tiếng.
Như Âm mưu và tình yêu.
Con cáo và chùm nho.
Chuông điện Remly của đoàn kịch nói Hải Phòng.
Đã từng vang danh cả nước.
Trong các thập niên 70, 80 của thế kỷ trước.
Sau hơn 20 năm.
Dường như mờ xuống trong.
Xu thế chung của sân khấu nước nhà.
Kịch nói Hải Phòng đã quay trở lại.
Nhộn nhịp dựng vở.
Và là những vở kinh điển của sân khấu thế giới.
như năm hai nghìn hai mươi ba
Kịch nói Hải Phòng đã dựng vở.
Romeo và Juliet.
và năm hai nghìn hai mươi bốn
Đoàn dựng vở Macbeth.
Cả hai vở đều của kịch tác gia vĩ đại.
Người Anh William Shakespeare.
Có thể nói rằng cả hai tác phẩm này.
Đều là những vở diễn.
Đòi hỏi phải có những đầu tư lớn về kinh phí.
Về dàn dựng, về diễn xuất.
Âm nhạc, trang phục và đạo cụ.
Có nghĩa là rất tốn kém.
Thế nhưng đây lại là chủ trương.
Của lãnh đạo thành phố và Sở Văn hóa Thể thao Hải Phòng.
Đề án sân khấu truyền hình.
Được thực hiện từ vài năm nay.
Đã cho phép các đoàn nghệ thuật của thành phố.
Được làm những chương trình nghệ thuật lớn.
Những vở diễn kinh điển.
Được các đạo diễn giỏi trên cả nước.
Về giúp việc dàn dựng.
Và hơn nữa còn được sáng đèn biểu diễn.
Vào mỗi cuối tuần ở nhà hát thành phố.
Để phục vụ công chúng khán giả.

Việc dàn dựng của vở từ biên tập, rồi từ đạo diễn, rồi từ thiết kế phục.
băng chìm dâng vào giấc ngủ

được sự quan tâm của thành ủy bàn nhân dân